Triển khai các phương án kế hoạch ứng phó, phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự có thể xảy ra ngay từ đầu và tại cơ sở. Trong đó phải tổ chức thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác năm 2022.
Thực hiện có hiệu quả chỉ thị 12 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, hội nhập quốc tế. Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng, với sự cố gắng, Công an Quảng Ninh sẽ vượt qua khó khăn, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Tại Hà Nội trong sáng ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết năm 2021 của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Hội nghị được tổ chức với hình thức trực tuyến từ điểm cầu Hà Nội tới công an 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả, thành tích mà Cục Cảnh sát Kinh tế đã đạt được trong năm qua.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu cùng với các lực lượng công an khác, lực lượng cảnh sát kinh tế phải là một trong những lực lượng đi đầu trong đảm bảo an ninh trật tự, góp phần phục hồi kinh tế trong tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng cảnh sát kinh tế bám sát chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu. Tiếp.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến Cảnh sát Giao thông toàn quốc nhằm đánh giá tình hình và kết quả công tác năm 2021, đề ra chương trình công tác trọng tâm năm 2022.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, Cục Cảnh sát Giao thông đã tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Ban hành nhiều văn bản chỉ đạo tổ chức thực hiện đồng bộ, quyết liệt nhiều biện pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông để phòng ngừa và làm giảm tai nạn giao thông.
Công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính được đẩy mạnh.
Đã tham mưu với Bộ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 165 phê duyệt đề án đầu tư lắp đặt camera giám sát, chỉ huy điều hành giao thông phục vụ an ninh trật tự và xử lý vi phạm hành chính.
Công tác tuyên truyền, phổ biến và giáo dục pháp luật đã phát huy hiệu quả tích cực.
Công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm có nhiều đổi mới, đã mở các đợt cao điểm tập trung xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân chủ yếu gây tai nạn giao thông.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị trong năm 2022, Cục Cảnh sát Giao thông cần nghiên cứu tham mưu chiến lược cho lãnh đạo Bộ Công an về đảm bảo trật tự an toàn giao thông sau thời gian chuyển trạng thái từ giãn cách phong tỏa sang thích ứng an toàn.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an còn xác định một số lãnh đạo cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, CDC Nghệ An và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, CDC Bình Dương đã thông đồng câu kết với Phan Quốc Việt và các đối tượng liên quan thuộc công ty Việt Á, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam, được gọi tắt là công ty VNDAT, vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua vật tư phòng chống dịch COVID-19, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài hành vi đã khởi tố, Phan Quốc Việt và Vũ Đình Hiệp làm phó giám đốc công ty Việt Á và Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương còn có hành vi đưa nhận hối lộ số tiền 27 tỷ đồng.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đồng thời ra các quyết định, thủ tục tố tụng.
Cụ thể như sau. Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phan Quốc Việt làm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Vũ Đình Hiệp làm Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á về tội đưa hối lộ. Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Duy Tuyến, Giám đốc CDC Hải Dương về tội nhận hối lộ. Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 12 đối tượng. Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ đối với.

Bốn. Trần Thanh Phong, Phó phòng Tài chính Kế toán CDC Bình Dương.
Lê Thị Hồng Xuyên, nguyên phụ trách phòng thí nghiệm CDC Bình Dương.
Tiêu Quốc Cường, kế toán trưởng, phó phòng tài chính Sở Y tế Bình Dương.
Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty VNDAT.
Nguyễn Thị Thúy, nhân viên kinh doanh công ty VNDAT.
Lê Trung Nguyên, giám đốc vùng công ty Việt Á.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn, ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân.
Đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng.
Để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên hay được gọi tắt là CNS.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án thì cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh và các quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đối với hai đối tượng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự, gồm Nguyễn Hoàng Anh sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Nhà Bè, tp hcm, là chủ tịch hội đồng thành viên CNS.
Và Lê Viết Ba sinh năm 1982, trú tại quận Gò Vấp, tp hcm, là phó trưởng phòng kế toán CNS.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm nay, Công an Tp Hcm tổ chức buổi gặp mặt với báo chí.
Bên cạnh những nội dung liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố còn cung cấp thông tin về vụ bạo hành trẻ 8 tuổi tử vong ở Bình Thạnh đang được dư luận quan tâm.
Liên quan đến vụ việc này, Thượng tá Nguyễn Tiến Đạt, trưởng công an quận Bình Thạnh.
Tp hcm đã có những thông tin về kết quả điều tra, xử lý ban đầu.
Trong vụ việc bé gái 8 tuổi bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1996, quê tại tỉnh Gia Lai bạo hành dẫn đến tử vong trên địa bàn.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an quận Bình Thạnh đã bắt Trang hôm 28 tháng 12 và trong đêm ngày 30 tháng 12.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp với Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ tại quận Nhất.
Để điều tra về hành vi ngược đãi hành hạ con cái.
Hiện nay cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục.
Củng cố các tài liệu chứng cứ, xác định rõ các hành vi của Trang và Thái.
Nếu đủ cơ sở thì chúng tôi cũng sẽ chuyển hóa về mặt tội danh.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, cơ quan điều tra cần phải thu thập các tài liệu chứng cứ.
Để đảm bảo cái việc đề nghị xử lý truy tố đúng người, đúng tội, đúng tội danh và đúng hành vi của đối tượng gây ra.
Ngoài ra, Ban Giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo công an quận vào cuộc điều tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm với hành vi của các đối tượng trong vụ việc này để mang tính răn đe chung cho toàn xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh rất quyết liệt trong việc xử lý các cái tiếp nhận ban đầu.
Và tổ chức điều tra củng cố tài liệu chứng cứ.
Và như kết quả là anh Đạt, trưởng công an quận, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Và công an thành phố đã thống nhất với liên ngành tố tụng sẽ đưa đây là một cái vụ án điểm.
Để tập trung điều tra, truy tố và đưa ra xét xử điểm để cảnh tỉnh, răn đe chung cho toàn xã hội.
Không thể để cái trường hợp này nó tiếp tục tái diễn nữa.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã yêu cầu Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Hành hạ, xâm hại trẻ em để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật, không bỏ lọt tội phạm.
Thưa quý vị, ngày hôm nay thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết.
Địa phương vừa mới ghi nhận 14 trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Và đây là các công dân trên 4 chuyến bay từ Hàn Quốc và Mỹ về Việt Nam và đã được cách ly theo dõi ngay khi nhập cảnh.
Trước đó, ngày 27 tháng 12.
Viện Pasteur Nha Trang tiếp nhận 15 mẫu do tỉnh Quảng Nam gửi của hành khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Đang cách ly tập trung tại các khách sạn tại Hội An.
Sau quá trình phân tích từ ngày 28 tháng 12 đến 30 tháng 12.
Viện Pasteur Nha Trang đã ghi nhận được 14 trên 15 mẫu dương tính với biến thể Omicron.
Tất cả những ca này đều không có triệu chứng.
Hiện 12 trường hợp đang cách ly mỗi người một phòng tại các khách sạn có thu phí.
ngay từ đầu chúng ta xác định đây là biến chủng lây lan rất nhanh
Định là cái vấn đề phải cách ly riêng biệt.
Cách ly ngay từ đầu khi xuống sân bay.
Không cho tiếp xúc bất kỳ ai.
Và để điều trị theo đúng quy định.
Và chống lây lan ra xung quanh.
Do vậy mà hiện tại không có cái ca thứ phát và cái ca nhiễm lây lan đối với người tham gia điều trị.
Cũng như người xung quanh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Được biết, 14 trường hợp nhiễm biến thể Omicron đã được cách ly an toàn hơn 10 ngày.
Thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Hiện tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục triển khai các biện pháp y tế để không lây lan ra cộng đồng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng vừa ký công điện ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch năm 2022. Dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.